Góp phần phát triển kinh tế nhanh và bền vững. Theo lộ trình thì bắt đầu từ tháng 6 tới đây, giá viện phí mới sẽ tăng thêm từ 20 đến 40% đối với những người không có thẻ bảo hiểm y tế. Điều này cũng đồng nghĩa với việc là nếu không tham gia bảo hiểm y tế, viện phí sẽ trở thành một gánh nặng và áp lực đối với rất nhiều người bệnh. Không có bảo hiểm y tế, bệnh nhân này đã phải chi trả số tiền điều trị lên tới gần 100 triệu đồng cho việc phẫu thuật cột sống sau một tai nạn giao thông. Trong khi nếu có bảo hiểm, bà chỉ phải trả khoảng gần 30 triệu đồng. Theo tôi nghĩ thì cần thiết phải nên mua. Tôi cũng nghĩ từ trước giờ tôi vẫn nghĩ cần thiết phải nên mua, nhưng vì chồng không mua thì tôi phải chịu thôi. Còn bệnh nhân này đang phải chi trả gần 200 triệu cho ca mổ cột sống có sử dụng robot định vị do phồng xẹp đĩa đệm.
Nếu có bảo hiểm y tế, ông đã có thể được chi trả 80% chi phí điều trị bằng phương pháp phẫu thuật khác và số tiền điều trị sẽ được giảm đáng kể.
Mình cũng chưa có quan tâm đúng mức đến cái bảo hiểm y tế mấy. Tại vì mình cũng không nghĩ là trước đây ngay cái lưng cách đây mấy năm trước tôi toàn không nghĩ đến chuyện là can thiệp bằng mổ đâu. Trung bình một bệnh nhân mổ cố định cột sống mà có bảo hiểm y tế mổ một tầng thì cái sự chênh lệch nó gần như là chiếm hơn.
Là một trong những bệnh viện thường xuyên tiếp nhận những bệnh nhân nặng, Bệnh viện Việt Đức hiện có khoảng hơn 10% bệnh nhân không có bảo hiểm y tế.
Số lượng bệnh nhân cấp cứu do các tai nạn giao thông, tai nạn lao động mà không có thẻ bảo hiểm y tế chiếm tỷ lệ không nhỏ.
Theo các lãnh đạo bệnh viện, giá viện phí được điều chỉnh.
Sẽ tạo nên sự công bằng trong chi trả viện phí.
Tới đây, viện phí sẽ được điều chỉnh thêm nhiều lần trong lộ trình đến năm 2020, viện phí được tính đúng, tính đủ.
Còn Tổ chức Y tế Thế giới cũng khẳng định bảo hiểm y tế là biện pháp tài chính an toàn giúp người bệnh không bị nghèo hóa.
Cái đấy cũng rất quan trọng là cái đấy là để làm sao nó thúc đẩy cho những cái người mà không tham gia bảo hiểm y tế thì sẽ phải tham gia bảo hiểm y tế.
Và người ta sẽ thấy được cái quyền lợi rất lớn khi mà người bệnh tham gia bảo hiểm y tế.
Càng ngày chúng ta sẽ theo cái lộ trình là chúng ta sẽ tính đúng tính đủ.
Tổng cộng là có đến 5 cái nhóm dịch vụ sẽ được tính vào cái viện phí.
Bởi vì bảo hiểm y tế nó như là một cái cơ chế tài chính công.
Và khi mà người dân bị ốm đau thì sẽ trả một cái phần lớn cái chi phí của y tế.
Và nhờ đó mà hộ gia đình sẽ không phải trả những khoản quá lớn.
Thế thì việc có bảo hiểm y tế nó sẽ là một cái bước đầu tiên.
Để mà người dân sẽ được bảo vệ về mặt tài chính khi ốm đau.
Tháng 6 tới đây sẽ tiếp tục điều chỉnh dịch vụ y tế tại các bệnh viện.
Khi đó, người không có thẻ bảo hiểm y tế sẽ phải chịu mức tăng từ 20 đến 40%.
Vì vậy, để viện phí không còn là gánh nặng với mỗi người bệnh.
Thì việc tham gia bảo hiểm y tế ngay từ bây giờ là điều cần thiết.
Trong phần tin thế giới.
EU và Mỹ họp khẩn về lệnh cấm thiết bị điện tử trên máy bay.
Xảy ra tấn công mạng trên quy mô toàn cầu.
Hôm nay một làn sóng tấn công mạng đã càn quét toàn cầu.
Các vụ tấn công mạng này xuất hiện dưới dạng tống tiền.
Theo đó, người sử dụng mạng sẽ không thể truy cập dữ liệu.
Trừ phi họ trả cho tin tặc một khoản tiền ảo Bitcoin.
Tại Anh, hàng loạt bệnh viện thuộc Dịch vụ Y tế Quốc gia NHS.
Đã bị đặt trong tình trạng khẩn cấp.
Sau khi hệ thống thông tin lưu trữ hình ảnh X quang.
Kết quả xét nghiệm bệnh lý hay hệ thống quản lý bệnh nhân đều bị khóa.
Màn hình máy tính xuất hiện dòng chữ.
Tài liệu của bạn đã bị chuyển thành mật mã.
Kèm theo yêu cầu trả 300 đô la tiền chuộc bằng đồng Bitcoin.
Các bệnh viện đã phải tắt toàn bộ hệ thống máy tính để bảo vệ dữ liệu.
Trong khi nhiều bệnh nhân buộc phải chuyển sang những bệnh viện không gặp sự cố mạng.
Thủ tướng Anh Theresa May đã chính thức xác nhận thông tin này.
Cùng lúc, Bộ Nội vụ Nga, các công ty lớn tại Tây Ban Nha.
Như tập đoàn viễn thông Telefonica và công ty chuyển phát FedEx Mỹ.
Đều đã thông báo bị tin tặc tấn công.
Hiện mức độ các vụ tấn công vẫn chưa được tính toán hết.
Nhưng theo một số nhà phân tích, hàng chục quốc gia đã bị ảnh hưởng.
Bởi loạt vụ tấn công mạng này, trong đó có Anh, Nga, Áo, Bỉ, Pháp, Đức, Italy.
Tây Ban Nha, Mỹ và Mexico.
Cựu Thủ tướng Anh Tony Blair vừa tuyên bố thỏa thuận hòa bình.
Mang tính lịch sử ký năm 1998 về Bắc Ireland sẽ phải sửa đổi.
Do vấn đề Anh rời khỏi Liên minh châu Âu EU hay còn gọi là Brexit.
Bởi việc Anh rời khỏi EU thì sẽ kéo theo khả năng biên giới.
Giữa Ireland và Bắc Ireland bị kiểm soát trở lại.
Phát biểu tại hội nghị của Đảng Nhân dân châu Âu diễn ra ở hạt Wicklow.
Phía nam thành phố Dublin.
Cựu Thủ tướng Anh Tony Blair cho rằng thỏa thuận hòa bình.
Ngày thứ Sáu Tốt Lành năm 1998 được hình thành dựa trên cơ sở.
Anh và Cộng hòa Ireland nằm trong EU.
Việc Anh rời khỏi EU sẽ kéo theo khả năng biên giới.
Giữa Ireland và Bắc Ireland bị kiểm soát trở lại.
Việc Anh rời khỏi EU sẽ khiến một số phần trong thỏa thuận hòa bình.
Ngày thứ Sáu tốt lành cần phải được xem xét và sửa đổi.
Điều này không chỉ vì kinh tế mà còn vì các lý do chính trị.
Khi xem xét đến nguyện vọng của dân tộc.
Tuy nhiên, sự khó khăn nhỏ này có thể vượt qua nếu có thiện chí.
Từ cả hai phía.
Ông Tony Blair nhấn mạnh Anh và EU cần đạt được sự đồng thuận.
Để tránh phải thiết lập một đường biên giới cứng.
Ngoài ra, việc Vương quốc Anh và Cộng hòa Ireland đạt được sự nhất trí.
Về biên giới sẽ là cơ hội tốt nhất để giảm bớt thiệt hại.
Các nguồn tin ngoại giao cho biết Nhật Bản và Nga đang có kế hoạch.
Cử một nhóm nghiên cứu chung đến khu vực quần đảo tranh chấp.
Giữa hai nước mà Moscow thì gọi là Nam Kurin.
Trong khi Tokyo thì gọi là vùng lãnh thổ phương Bắc.
Nhóm nghiên cứu gồm khoảng 50 đến 60 người.
Bao gồm các quan chức chính phủ và doanh nhân.
Sẽ tiến hành công tác nghiên cứu trong khoảng thời gian 5 ngày.
Để đưa ra danh sách các dự án kinh tế chung mà hai nước Nga và Nhật Bản.
Có thể triển khai ở bốn đảo thuộc khu vực quần đảo tranh chấp.
Dự kiến nhóm nghiên cứu trên sẽ đến khu vực này sớm nhất vào ngày 30 tháng 5 tới.
Tuy nhiên, lịch trình cụ thể sẽ phụ thuộc vào điều kiện thời tiết.
Kế hoạch trên đã được Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe.
và Tổng thống Nga Vladimir Putin nhất trí tại cuộc gặp song phương hồi tháng 4 vừa qua.
Tranh chấp chủ quyền đối với quần đảo này đã cản trở hai nước ký hiệp ước hòa bình.
Sau chiến tranh thế giới thứ hai.
Trước đó, tại cuộc hội đàm diễn ra hồi tháng 12 năm 2016.
Tổng thống Nga Putin và Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe.
Đã nhất trí khởi động đàm phán về các hoạt động kinh tế chung.
Tại bốn hòn đảo ở quần đảo tranh chấp.
Tập trung vào các lĩnh vực như du lịch, ngư nghiệp, nuôi trồng thủy sản, môi trường và y tế.
Với lo ngại các nhóm khủng bố tìm cách cài đặt thiết bị gây nổ ẩn trong phần cứng di động.
Và mang lên máy bay, thì giới chức nhiều nước châu Âu và Bộ An ninh Nội địa của Mỹ.
Vừa tiến hành thảo luận khẩn cấp về dự định của Nhà Trắng.
Theo đó, cấm mang thiết bị điện tử cầm tay cỡ lớn lên khoang hành khách.
Trong các chuyến bay thương mại từ châu Âu đến Mỹ.
Cuộc thảo luận diễn ra dưới dạng hội thảo trực tuyến cấp bộ trưởng.
Giữa các quan chức Bộ An ninh Nội địa Mỹ với Pháp, Anh, Đức, Tây Ban Nha và Italia.
Ủy ban châu Âu cho biết hiện tại EU không có thông tin mới nào về các nguy cơ an ninh đặc biệt.
Để dẫn tới việc Mỹ phải mở rộng lệnh cấm trên.
Chính quyền của Tổng thống Mỹ Donald Trump đang cân nhắc ban hành lệnh cấm hành khách.
Trên các chuyến bay khởi hành từ một số nước châu Âu.
Mang các thiết bị điện tử lớn hơn điện thoại cầm tay lên khoang hành khách.
Và sẽ cân nhắc làm thế nào để bảo đảm pin dự phòng cất trong hành lý không gây cháy nổ.
Tháng 3 vừa qua, Mỹ đã cấm hành khách trên các chuyến bay trực tiếp đến Mỹ.
Từ 10 sân bay ở Thổ Nhĩ Kỳ, Bắc Phi và Trung Đông.
Mang theo máy tính xách tay và các thiết bị điện tử lớn hơn điện thoại.
Lên khoang hành khách của máy bay.
Cũng liên quan đến những thay đổi hậu Brexit.
Theo đó, tiếng Anh vẫn được coi là ngôn ngữ quan trọng.
Và sẽ tiếp tục được sử dụng làm ngôn ngữ giao dịch chung tại Liên minh châu Âu EU.
Kể cả khi Anh không còn là thành viên của khối này.
Trong số 24 ngôn ngữ được nói tại Liên minh châu Âu.
Có tiếng Pháp, tiếng Đức và tiếng Anh được coi là ba ngôn ngữ thông dụng.
Trong các hoạt động công vụ nói chung.
Những quan chức làm việc cho EU thường nói được cả ba ngôn ngữ này.
Lý do để tin rằng cho dù nước Anh ra đi, nhưng tiếng Anh sẽ ở lại với EU.
Là vì tiếng Anh không chỉ là ngôn ngữ của người Anh.
Mà còn là ngôn ngữ chính thức của Ireland và Malta, hai quốc gia thành viên EU.
Điều đáng nói nữa là sau 3 lần mở rộng kết nạp thêm các thành viên của EU.
kể từ năm hai nghìn bốn đến nay xuất hiện xu hướng chuyển mạnh

Sử dụng tiếng Pháp sang tiếng Anh tại trụ sở của Liên minh châu Âu tại Bỉ.
Hiện nay 66% công dân EU sử dụng ngôn ngữ khác ngoài tiếng mẹ đẻ của mình.
Xu hướng này ngày một gia tăng, nhất là trong giới trẻ.
Tổ chức Y tế Thế giới và Tổ chức Nông lương Thế giới thông báo.
Ghi nhận sự thay đổi của virus cúm Ah7N9 từ độc lực thấp sang độc lực cao.
Khi mà phân tích gen virus cúm ở người cũng như là ở gia cầm tại Trung Quốc.
Cụ thể, WHO cho biết đã phát hiện gen độc lực cao tại hai bệnh nhân mắc cúm Ah7N9.
Tại Quảng Đông và một bệnh nhân mắc cúm Ah7N9 ở Đài Loan.
Ở gia cầm, FAO cũng ghi nhận 41 mẫu cúm gia cầm động lực cao ở gia cầm và môi trường.
Được lấy tại 23 chợ gia cầm sống và ba trang trại thuộc Quảng Đông, Phúc Kiến, Quảng Tây và Hà Nam.
Kết quả nghiên cứu cho thấy virus cúm Ah7N9 động lực cao, có khả năng giết những con gà mắc virus này.
Lên tới 100% trong phòng thí nghiệm và có khả năng lây truyền nhanh hơn gấp khoảng 100 đến 1.000 lần.
So với virus có động lực thấp.
Tuy nhiên, hiện chưa có bằng chứng về sự thay đổi của virus cúm AH7N9 làm lây truyền dễ dàng từ người sang người.
Và WHO cũng chưa khuyến cáo về các thay đổi quản lý lâm sàng đối với trường hợp nhiễm virus cúm AH7N9 ở người. Những thông tin quốc tế vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của.